Vào lúc 13 h ngày 9 tháng 4, khi đang đánh bắt hải sản trên khu vực cách Đông Mũi Đòn 45 hải lý.
Thuộc vùng biển Hà Tĩnh thì tàu cá mang số hiệu TH 90513 TS gồm 9 thuyền viên do ông Phạm Văn Khắc.
Tuổi, quê ở Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, làm thuyền trưởng, bị gãy chân vịt.
Không cơ động được và thả trôi trên biển.
Nhận được điện cứu nạn, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 lập tức điều động tàu cảnh sát biển.
2006, Hải đội 102 khẩn trương cứu nạn tàu cá. Đến 22 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 2006 đã tiếp cận được tàu cá.
Và tiến hành lai kéo tàu bị nạn về cửa danh tỉnh Quảng Bình theo yêu cầu của thuyền trưởng.
Đến 6 giờ sáng ngày 10 tháng 4, tàu cảnh sát biển 2006 đã đưa tàu bị nạn về đến cửa danh an toàn.
Và tiến hành bàn giao cho bộ.
Đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.